Vào tối ngày 21 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc điện đàm cấp cao với đồng chí Miguel Díaz-Canel, Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Tham gia cuộc điện đàm có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, đứng đầu một số ban bộ ngành hai nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng điện đàm vào dịp quan trọng, đánh dấu một năm với nhiều hoạt động trao đổi hợp tác thiết thực, nhiều dấu mốc ý nghĩa trong quan hệ hai nước.
62 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Cuba, thể hiện sinh động tình đoàn kết thủy chung và mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng.
Về những phát triển tích cực trong quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước, khẳng định quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt, mẫu mực giữa hai đảng, hai nước, trao đổi những phương hướng nhằm tăng cường quan hệ song phương trong thời gian tới, nhất trí tăng cường hiểu biết, giúp đỡ lẫn nhau, duy trì trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục trao đổi lý luận, kinh nghiệm, triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực có thế mạnh và nhu cầu như nông nghiệp, y tế, tăng cường phối hợp ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế.
Đồng chí Miguel Díaz Canel bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư vào các dự án tại Cuba, nhất là trong các lĩnh vực sản xuất lương thực thực phẩm, hàng tiêu dùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam đồng hành với sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba, luôn ghi nhớ câu nói bất hủ của lãnh đạo Fidel Castro, thể hiện tình cảm đặc biệt của Cuba dành cho Việt Nam.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình, tái khẳng định phản đối chính sách bao vây cấm vận chống Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng gửi lời mời đồng chí Raúl Castro và đồng chí Miguel Díaz Canel sớm sang thăm tại Việt Nam.
Đồng chí Miguel Díaz Canel cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.